Giả vờ mua xăng rồi ra tay cướp giật sợi dây chuyền của người bán tạp hóa, Cao Văn Đạt, 19 tuổi.
Chú xã Vĩnh Thắng, huyện Gò Quao, vừa bị công an huyện Gò Quao, tỉnh Kiên Giang bắt tạm giam về hành vi cướp giật tài sản.
Qua theo dõi, thấy chị Nguyễn Thị Hoài ở cùng xóm có đeo sợi dây chuyền và thường bán tạp hóa vào đêm khuya.
Nên Đạt quyết định cướp giật sợi dây chuyền của người này.
Vào khoảng 2 giờ sáng ngày 23 tháng 1 năm 2022, Đạt điều khiển xe mô tô đến tiệm tạp hóa của chị Hoài.
Tại đây, Đạt kêu chị Hoài bán cho nhiều thứ đồ, trong đó có cả xăng, nhưng chị Hoài không mở cửa mà chỉ đưa qua song sắt.
Từ đó không có cơ hội cho Đạt ra tay.
Sau khi đổ xăng xong, Đạt tiếp tục kêu mua chai xăng thứ hai và một thẻ cào điện thoại.
Lúc này chị Hoài sợ Đạt không trả tiền nên mở cửa ra đứng chờ.
Đạt liền nhanh tay giật đứt sợi dây chuyền có trọng lượng 2,3 chỉ vàng 18K của chị Hoài.
Rồi lên xe bỏ chạy nhưng bị chị Hoài nắm áo kéo lại.
Lúc này chồng chị Hoài kịp thời chạy đến khống chế, bắt giữ Hoài, giao cho công an xử lý.